Hiện nay chuẩn bị bước vào năm học mới, tuy nhiên lại có nhiều đầu sách được phản ánh đang thiếu trên thị trường.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam khẳng định đã kịp thời bổ sung. Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên thời sự thì tình trạng sốt sách vẫn diễn ra cục bộ.
Đặc biệt, hiện tượng cò sách vẫn diễn ra ngang nhiên. Những hình ảnh sau đây được ghi lại tại Hà Nội.
Ngay sau khi nhà sách trên đường Lý Thường Kiệt, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đóng cửa.
Thì cũng là lúc các đối tượng cò sách hoạt động nhộn nhịp.
Chỉ cần dừng xe, những cò sách ở đây đã nhanh chóng bắt tín hiệu và chào mời đon đả.
Theo như lời giới thiệu của các cò sách thì ở đây sách gì cũng có, vào nhà sách không còn sẽ lại phải quay ra mua của họ.
Đọc một số tên sách thị trường đang khan hiếm, hoặc là họ có sẵn trong túi, hoặc là gọi điện có người mang đến tận nơi.
Và mức giá được thổi lên gấp gần chục lần so với giá bìa.
Vốn đã quá mệt mỏi sau nhiều ngày đi tìm kiếm ở các cửa hàng chính thống.
Không được thì khi tìm đến cỏ sách, chỉ cần giao tiền là sẽ được đáp ứng ngay.
Chính vì sự nhanh chóng và tiện lợi đó nên nhiều phụ huynh đã chấp nhận mức giá chênh lệch.
Thậm chí đến vô lý chỉ để mua đủ sách cho con.
Thật xót xa khi mà những cuốn sách vốn được coi là công.
Cụ quan trọng để giúp các em tiếp cận với tri thức ở những năm học đầu đời thì lại được mua qua cò, chợ đen và dựa trên sự trục lợi của người khác.